Theo Sở Y tế Hà Nội, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận trường hợp đầu tiên mắc viêm não Nhật Bản trong năm 2019.
Đây là căn bệnh diễn biến rất nhanh và nguy hiểm, có thể ảnh hưởng đến tính mạng của người bệnh.
Theo các chuyên gia y tế thì năm nay viêm não Nhật Bản đến sớm, người dân cần chủ động tiêm phòng để phòng tránh bệnh.
Trường hợp mắc viêm não Nhật Bản đầu tiên trong năm 2019 là một bệnh nhi 4 tuổi ngụ ở xã Hồng Phong, huyện Chương Mỹ.
Bé nhập viện trong tình trạng sốt cao, ly bì, co giật.
Viêm não Nhật Bản là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, lây lan qua muỗi đốt.
Bệnh thường gây viêm não, viêm màng não ở trẻ em, có tỷ lệ tử vong và để lại di chứng khá cao, từ 25 đến 35.
Bệnh thường khó phát hiện do các triệu chứng ban đầu rất giống với những bệnh viêm nhiễm khác. Thông thường thì cái diễn biến bệnh rất là cấp tính, tuy nhiên là trong 1-2 ngày đầu là cái giai đoạn mà khởi phát của bệnh thì trẻ cũng biểu hiện cũng cái sốt kèm theo hắt hơi, sổ mũi cũng giống như những cái sốt virus khác. Tuy nhiên sau đấy rất nhanh chóng là 1-2 ngày sau là trẻ xuất hiện sốt cao kèm theo nôn, đau đầu và có thể có rối loạn ý thức và nặng nữa là có thể co giật. Và
Từ tháng 5 đến tháng 9 hàng năm là giai đoạn cao điểm của bệnh viêm não Nhật Bản.
Đây là căn bệnh diễn tiến rất nhanh và nguy hiểm, có thể để lại những di chứng thần kinh về sau.
Đáng chú ý, viêm não Nhật Bản hiện chưa có thuốc điều trị đặc thù và tiêm phòng là biện pháp hữu hiệu để phòng tránh bệnh.
Trong viêm não Nhật Bản là không có thuốc chữa đặc hiệu.
Chúng tôi chỉ tìm mọi giải pháp để giảm nhẹ bệnh đi qua cơn nặng, sau đó thì để các cháu được tồn tại.
Sau đó lại tiếp tục phục hồi những di chứng còn lại cho các cháu.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới cũng như là theo thống kê của các nước ấy, thì.
Sau khi mắc viêm não thì số tỷ lệ tử vong đến 10 đến 30%.
Tức là 100 trường hợp bị thì tử vong mất khoảng 30 trường hợp.
Số còn lại sẽ có di chứng gần như là toàn bộ.
Không tiêm phòng hoặc tiêm phòng không đầy đủ, không đúng lịch.
Thì nguy cơ mắc viêm não Nhật Bản sẽ rất cao.
Năm nay căn bệnh này được nhận định là đến sớm.
Người dân cần có ý thức chủ động phòng tránh.